Tuần từ ngày 28 tháng 8 tới ngày 3 tháng 9 năm 2017 của Truyền hình Nhân dân. Trước tiên, hãy cùng chúng tôi điểm qua những nội dung chính sẽ có trong chương trình.
Nhiều hoạt động ý nghĩa thiết thực nhân kỷ niệm 72 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Hội nghị Quân ủy Trung ương.
Chính phủ họp phiên thường kỳ.

Sau thành công của Cách mạng tháng 8, ngày hai tháng 9 năm 1945, tại quảng trường Ba Đình lịch sử.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc bản tuyên ngôn độc lập trước quốc dân, đồng bào, khai sinh nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Nay là nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, đưa nước ta từ một nước thuộc địa nửa phong kiến trở thành một nước độc lập, tự do, dân chủ.
Từ đó, ngày hai tháng 9 hàng năm là ngày quốc khánh của nước ta.
Thắng lợi vẻ vang của Cách mạng tháng 8 và sự ra đời của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Là nguồn sức mạnh to lớn, là tiền đề quan trọng để dân tộc ta cùng với khí thế và sức mạnh dân tộc.
Đã liên tiếp giành thắng lợi trong các cuộc kháng chiến cứu nước vĩ đại, đánh thắng chủ nghĩa thực dân cũ và mới.
Hoàn thành cuộc cách mạng dân tộc, dân chủ nhân dân, đưa cả nước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Hai năm qua, Đảng luôn đặt nhiệm vụ xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa của dân, do dân và vì dân lên hàng đầu.
Điều đó được khẳng định qua những thành tiệu to lớn của hơn 30 năm thực hiện đường lối đổi mới.
Đã làm cho thế và lực của nước ta ngày càng lớn mạnh, cơ sở vật chất, kỹ thuật của nền kinh tế được tăng cường.
Môi trường hòa bình hợp tác đa phương hóa được mở rộng ổn định.
Đó là cơ hội lớn để chúng ta tạo ra những bước phát triển mới trong việc hội nhập kinh tế quốc tế.
Đưa nước ta đứng ngang với các nước trên thế giới.
Nhân kỷ niệm 72 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và Cách mạng tháng 8.
Năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, sáng ngày 1 tháng 9 tại thủ đô Hà Nội.
Đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Dự lễ viếng có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Nông Đức Mạnh.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Chiết, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước.
Phó Thủ tướng Chính phủ, Phó Chủ tịch Quốc hội, các đồng chí lão thành cách mạng và lãnh đạo các ban.
Bộ, ngành, đoàn thể trung ương cùng dự lễ viếng. Sau lễ viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, các đồng chí lãnh đạo Đảng.
Nhà nước đã đến đặt vòng hoa, dâng hương, tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Sáng ngày 2 tháng 9, nhân kỷ niệm 72 năm Cách mạng tháng 8, 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2019.
Và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm 1945.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tới dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh trong Phủ Chủ tịch.
Tổng Bí thư đã thành kính thắp hương bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ vĩ đại của nhân dân Việt Nam.
Tại nhà số 67, khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh trong Phủ Chủ tịch, nơi Bác Hồ đã từng sống và làm việc lúc sinh thời.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư cũng đã tới thăm ao cá Bắc Hồ, gặp gỡ và trò chuyện với nhân dân đến viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, thăm nơi ở và làm việc của người.
Trước đó, tối 31 tháng 8, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân đã chủ trì tiệc chiêu đãi trọng thể nhân dịp kỷ niệm 72 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng, Phó Chủ tịch Quốc hội, lãnh đạo Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Lãnh đạo các bộ, ban, ngành trung ương và Hà Nội, các vị đại sứ, đại biện, trưởng đại diện các tổ chức quốc tế tại Hà Nội.
Phát biểu ý kiến chào mừng, thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chân thành cảm ơn và mong tiếp tục nhận được những tình cảm tốt đẹp.
Sự ủng hộ quý báu, hợp tác hiệu quả của chính phủ, nhân dân các quốc gia, các tổ chức quốc tế, khu vực và các đối tác bạn bè quốc tế.
Thủ tướng nêu rõ, Việt Nam luôn nỗ lực cùng cộng đồng quốc tế phấn đấu vì một thế giới không có chiến tranh, nhân loại không còn đói nghèo, cùng nhau phát triển phồn vinh thịnh vượng.
Thủ tướng mong muốn đại diện các quốc gia và các tổ chức quốc tế sẽ tiếp tục phát huy vai trò đặc biệt của mình và là nhịp cầu thúc đẩy quan hệ hữu nghị và hợp tác với Việt Nam.
Cũng nhân dịp này, Đảng bộ Văn phòng Chủ tịch nước long trọng tổ chức lễ trao huy hiệu 70 năm tuổi Đảng tặng đồng chí Nguyễn Thị Bình.
Nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, nguyên Phó Chủ tịch nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã trao huy hiệu 70 năm tuổi Đảng cho nguyên Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Bình.
Huy hiệu 70 năm tuổi Đảng trao tặng đồng chí Nguyễn Thị Bình hôm nay là sự ghi nhận, đánh giá cao của Đảng, Nhà nước và nhân dân về những công lao.
Đóng góp của đồng chí đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Chuyển sang những thông tin chính trị quan trọng khác.
Sáng ngày 29 tháng 8 tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương đã chủ trì hội nghị đánh giá kết quả lãnh đạo.
Chỉ đạo, quán triệt, triển khai thực hiện một số nhiệm vụ quân sự quốc phòng và công tác xây dựng pháp luật liên quan đến lĩnh vực quốc phòng trong thời gian qua.
Cùng dự hội nghị có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, các đồng chí trong Quân ủy Trung ương.
Lãnh đạo Tổng cục Chính trị, Bộ Tổng tham mưu, lãnh đạo một số quân khu, quân chủng.
Phát biểu tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao những kết quả đã đạt được trong thời gian qua của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Nổi bật là đã thực hiện tốt chức năng tham mưu cho Đảng, Nhà nước về nhiệm vụ quân sự, quốc phòng, lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện hiệu quả công tác hội nhập quốc tế, đối ngoại quốc phòng, góp phần củng cố môi trường hòa bình, ổn định để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thời gian tới, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng tiếp tục nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của Đảng bộ quân đội, nâng cao chất lượng huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu.
Bảo đảm quân đội luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị được giao, thực sự là lực lượng nòng cốt trong bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Ngày 1 tháng 9, trong không khí thi đua lập thành tích chào mừng 72 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã trao quyết định thăng quân hàm cấp thượng tướng cho đồng chí Phan Văn Giang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Quân ủy Trung ương, Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Và trao quyết định thăng quân hàm cấp trung tướng cho đồng chí Trần Việt Khoa, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Quân ủy Trung ương, Giám đốc Học viện Quốc phòng.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhiệt liệt chúc mừng các đồng chí vinh dự được thăng quân hàm cấp thượng tướng, trung tướng.
Coi đây là niềm vinh dự, tự hào đối với cán bộ, chiến sĩ trong toàn quân, cũng như cá nhân, gia đình và quê hương mỗi đồng chí. Sáng ngày 28 tháng 8 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Cuba Ecmenio López Díaz tới chào từ biệt nhân dịp kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam. Phát biểu tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang chúc mừng đại sứ Ecminio López Díaz đã có nhiệm kỳ công tác thành công tại Việt Nam, đánh giá cao đại sứ trong 4 năm công tác tại Việt Nam.
Quả cuộc hội đàm giữa Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Việt Nam Nguyễn Hòa Bình và Chánh án Tòa án tối cao Hàn Quốc Yang Sung Tae trong việc thắt chặt quan hệ hợp tác giữa ngành tòa án hai nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khuyến khích Tòa án Nhân dân tối cao Việt Nam hợp tác với các đối tác Hàn Quốc.
Bao gồm Tòa án tối cao Hàn Quốc và Cơ quan Hợp tác Quốc tế Hàn Quốc KOICA để tranh thủ nguồn lực, kinh nghiệm của Hàn Quốc trong việc cải cách, phát triển hệ thống tòa án. Chiều ngày 29 tháng 8 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp ông John Gibbs, Phó Chủ tịch Tập đoàn ExxonMobil, phụ trách châu Á Thái Bình Dương và Trung Đông. Hoan nghênh ExxonMobil triển khai các hoạt động hợp tác đầu tư tại Việt Nam, nhất là các
ExxonMobil đang có dự định xúc tiến tại Việt Nam, Thủ tướng cho biết Chính phủ Việt Nam đã phê duyệt đề án quy hoạch trung tâm khí điện miền Trung.
Gồm các dự án tại Quảng Nam, Quảng Ngãi, nhưng yêu cầu lớn nhất là phải bảo đảm yếu tố môi trường, dân sinh.
Với chiều dài 15,6 km, trong đó có 5,4 km cầu chạy trên biển, đường ô tô Tân Vũ Lạch Huyện, thành phố Hải Phòng đã chính thức được thông xe đúng vào ngày Quốc khánh mùng 2.

Đây là cây cầu vượt biển dài nhất Việt Nam. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn Chính phủ và nhân dân Nhật Bản đã hỗ trợ Việt Nam trong việc xây dựng tuyến đường này với chất lượng cao và vượt tiến độ.
Thủ tướng cũng biểu dương và đánh giá cao sự nỗ lực cố gắng của Bộ Giao thông Vận tải và của các bộ, ngành liên quan, các nhà tư vấn, giám sát, các nhà thầu, đặc biệt là cán bộ, kỹ sư, công nhân, người lao động trên công trường đã khắc phục những khó khăn để hoàn thành tuyến đường sớm đi vào hoạt động.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì phiên họp chính.
Phủ thường kỳ tháng 8 năm 2017. Phát biểu tại phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhận định tháng 8, tình hình lạm phát, phát triển kinh tế vĩ mô tốt, xuất khẩu tăng trên 18%, bán lẻ tăng 10%, FDI tăng trên 23,3 tỷ đô la Mỹ, góp phần quan trọng vào mục tiêu tăng trưởng của cả nước.
Thủ tướng cũng nêu rõ những vấn đề tồn tại yếu kém cần tập trung, đó là sản xuất công nghiệp, giải ngân vốn đầu tư, tiêu thụ sản phẩm, sản xuất vẫn còn nhiều khó khăn, có 17.000 doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động. Cải cách hành chính nói chung.

thủ tướng nguyễn xuân phúc nhận định tình hình lạm phát triển kinh tế vĩ mô tốt xuất khẩu tăng trên mười tám bán lẻ tăng trên mười tám doanh nghiệp tạm ngừng hoạt động
thủ tướng nguyễn xuân phúc nhận định tình hình lạm phát triển kinh tế vĩ mô tốt